Trong 3 ngày tới, vùng hội tụ gió trên cao tiếp tục duy trì nên mưa rông tại các tỉnh vùng núi ở phía đông Bắc Bộ xảy ra vào lúc chiều tối.
Cục bộ có điểm có mưa vừa, mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày thì khu vực phổ biến là ít mưa và có nắng với mức nhiệt tăng nhẹ, dao động là từ 24 đến 35 độ, có nơi còn cao hơn.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rông vào lúc chiều tối, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn ban ngày khu vực có nắng nhiều hơn với mức nhiệt cao nhất tăng nhẹ lên mức là từ 31 đến 34 độ.
Đối với khu vực miền Trung, ở các tỉnh phía Bắc, dọc từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, mưa giảm xuống diện vài nơi.
Ban ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất ngày mai giao động là từ 31 đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.
Và sang ngày 14 và ngày 15 tháng 9, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ lên khoảng 1 độ.
Ở các tỉnh.
Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh dần nên mưa rông lại gia tăng diện rộng.
Mưa tập trung nhiều vào chiều tối và tối, cần đề phòng có lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Ở khu vực này, nhiệt độ cao nhất vào khoảng ban trưa dao động là từ 31 đến 34 độ và có nơi còn cao hơn.
Ở vùng cao Tây Nguyên chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ Nam mạnh dần nên mưa có xu hướng gia tăng.
Có thể xuất hiện nhiều điểm có mưa rông mạnh.
Nên bà con cần đề cao cảnh giác với hiện tượng như là sấm sét cũng như là gió giật mạnh trong cơn dông.
Mưa chủ yếu tập trung nhiều về chiều tối, còn ban ngày thì vẫn có nắng gián đoạn nên nền nhiệt không có nhiều biến đổi, dao động là từ 19 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới, mưa rông tại đây cũng có xu hướng gia tăng mạnh.
Với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng.
Ban ngày tại đây thì vẫn có nắng gián đoạn với nền nhiệt ngày đêm.
Giao động là từ 23 đến 33 độ.